Vâng, khi dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, cả hệ thống chính trị đang chung sức đồng lòng chống dịch.
Thì vẫn có những trường hợp đi ngược lại những nỗ lực đó.
Không chỉ là trốn khỏi nơi cách ly, tạo nên nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Mà còn là những trường hợp như 6 thanh niên ở Hà Nội mới đây đã đóng giả lực lượng dân quân tự vệ.
Ra đường chặn xe của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Không chỉ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch, mặt khác còn gây nên những hiểu lầm.
Về hoạt động của lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Cả sáu đối tượng đều vi phạm pháp luật khi còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 17 tuổi.
Thấy tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, thành phố thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Sáu đối tượng này bàn bạc với nhau mặc quần áo dân quân tự vệ ra đường tìm người đi đường.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Nhóm này sẽ yêu cầu dừng xe, kiểm tra và dọa đưa người vi phạm về trụ sở phường để xử lý.
Với mục đích làm cho người vi phạm sợ, đưa tiền để được bỏ qua lỗi.
Đối tượng chủ mưu của vụ việc này là Nguyễn Đức Anh.
Dưới sự chỉ đạo của thanh niên này, ổ nhóm đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 3 triệu đồng. Trang phục này là em được phát khi làm dân quân ở tại phường. Bọn em đã đi ở Hoàn Kiếm.
Và có ở ô Chợ Dừa, em thấy là dưới Trường Trinh và ở Chợ Giời. Khi gặp người vi phạm thì Đức sẽ xuống xe và Đức bảo là bắt cho anh em mấy đồng tiền lẻ uống nước.
Bọn em không trao đổi, bọn em là có kiểu đi với nhau xong bắt đầu nói chuyện với nhau xong mới bắt đầu cùng làm.
Quần áo này thì từ trước em đi dân quân ạ, bây giờ em không đi nữa rồi thì cái quần áo em vẫn giữ từ cái hồi em đi ạ.
Còn những cái công cụ hỗ trợ mà dùng cái điện đấy thì em nhặt được.
Em nhặt được ở trên đường thì lúc ấy nó hỏng, nó là một cái vỏ rác thì em có nhặt về để em sửa.
Và bây giờ em có cầm đi ạ.
Và khẩu súng nhựa.
Kia thì em mua ở hàng đồ chơi ạ.
Và ba cái bộ đàm kia thì em đi làm ở chỗ kiểu quán trà sữa ngày xưa, thì bây giờ cái quán này nó sập thì em có cầm về ạ.
Theo cơ quan công an, thì lực lượng dân quân tự vệ khi hoạt động phải có các cơ quan chức năng đi cùng.
Lực lượng này cũng không có nhiệm vụ dừng xe kiểm tra vi phạm của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, lợi dụng tâm lý lo sợ của người vi phạm, các đối tượng trong trang phục dân phòng đã ngang nhiên cưỡng đoạt tiền của người dân.
Trong thời điểm dịch bệnh bùng phát như này thì việc các đối tượng giả danh lực lượng chức năng dừng xe của người vi phạm.
Lợi dụng cái việc người dân không thể ra đường trong thời gian giãn cách để cưỡng đoạt tài sản là hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời cái việc này công an quận Hoàn Kiếm khuyến cáo người dân là hạn chế ra đường trong thời gian giãn cách.
Nếu không có việc cần thiết thì nên ở nhà.
Hiện vụ việc đang được củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm các hành vi của đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.